Thưa quý vị, ngày 8 tháng 9, Cơ quan An điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với hai bị can trong vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại công ty Xuyên Việt Oi và một số cơ quan tổ chức liên quan.
Quy định tại các điều 219 Bộ luật hình sự.
Căn cứ kết quả điều tra, ngày 8 tháng 9, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Mai Thị Hồng Hạnh.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi.
Và Nguyễn Thị Như Phương, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại, Vận tải và Du lịch Xuyên Việt Oi.
Về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét nêu trên.
Đã được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn trước khi thi hành.
Hiện vụ án đang được điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Vũ Thị Thúy, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc Nhật Nam Group về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 31 tháng 8, Vũ Thị Thúy bị tạm giữ vì hành vi đưa thông tin sai sự thật.
Về công ty bất động sản Nhật Nam có nhiều bất động sản, dự án để huy động vốn của nhiều người.
Thúy dùng một phần tiền trả lãi cho các cá nhân trên, còn lại chiếm đoạt.
Điều tra bước đầu, Thúy lừa đảo của khoảng hơn 10 cá nhân.
Chiếm đoạt tổng số tiền hàng nghìn tỷ đồng.
Thưa quý vị, gọi điện, nhắn tin.
Thông báo trúng thưởng, thông báo nhận quà từ nước ngoài.
Thông báo tìm người làm việc online hoặc góp vốn đầu tư ít nhưng sinh lợi lớn.
Là các chiêu thức mà các đối tượng đã sử dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Mặc dù đã được các cơ quan chức năng thường xuyên cảnh báo.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều trường hợp sập bẫy các đối tượng lừa đảo.
Phản ánh sau đây tại tỉnh Vĩnh Long.
Được chào mời tham gia đầu tư trên mạng xã hội.
Sau được mời vào một nhóm trên Telegram.
Khi thấy nhiều người trong nhóm nhắn tin qua lại là đầu tư có lợi.
Một người dân trú tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long đã hai lần chuyển số tiền gần 200 triệu đồng.
Và số tài khoản nhóm đối tượng lừa đảo cung cấp.

Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Vĩnh Long đã tiếp nhận 18 tin báo, tố giác liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Với tổng số tiền thiệt hại trên 18 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã xác minh, khởi tố hai vụ.
Hai bị can với số tiền thiệt hại năm trăm.

Hoạt động của tội phạm lợi dụng không gian mạng để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an các đơn vị địa phương đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Cảnh báo phương thức, thủ đoạn lừa đảo bằng nhiều hình thức như phát tờ rơi.
Tuyên truyền lưu động, tuyên truyền thông qua mạng xã hội Facebook, Zalo.
Để người dân biết, nâng cao ý thức cảnh giác và mạnh dạn tố giác tội phạm.
Khi phát hiện có hành vi lừa đảo. Hiện nay tình hình mà tội phạm lợi dụng cái không gian mạng để lừa đảo.
công an các đơn vị địa phương đã tăng cường công tác tuyên truyền
Gì. Đặc biệt là khi nhận được các cái cuộc gọi mà có dấu hiệu mà nghi vấn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì người dân càng nên hết sức phải bình tĩnh, cảnh giác.
Không làm theo các cái hướng dẫn mà đối tượng là yêu cầu.
Và phải liên hệ đến cơ quan công an nơi gần nhất.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lợi dụng không gian mạng để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Nhằm răn đe, phòng ngừa chung.
Thì mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Thận trọng tránh bị sập bẫy của các đối tượng.
Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư quy định mức thu, chế độ thu nộp.
Miễn, quản lý lệ phí đăng ký cấp biển phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Theo Bộ Tài chính, thông tư 60 sẽ có hiệu lực từ ngày 22 tháng 10.
Với nhiều thay đổi về mức lệ phí đăng ký, cấp biển đối với xe ô tô, xe máy.
Với sửa đổi lần này, xe bán tải đã được đưa vào nhóm ô tô chở người.
Từ 9.
Chỗ trở xuống với mức lệ phí cố định 20 triệu đồng một lần.
Tại thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Tương đương mức tăng gấp 40 lần so với trước đây.
Còn với rơ móc semi rơ móc đăng ký rời.
Theo thông tư 60, mức thu lệ phí cấp lần đầu chứng nhận đăng ký.
Kèm theo biển số ở khu vực 1 là 200 đồng một lần một xe.
Khu vực 2 và 3 đều áp dụng mức 150 đồng một lần một xe.
Đối với mô tô, theo thông tư 60, mức thu lệ phí cấp lần đầu chứng nhận.
Đăng ký kèm theo biển số tiếp tục được tính.
Theo giá trị xe và theo khu vực.
Theo thông tư 60 quy định tổ chức cá nhân có trụ sở.
Nơi cư trú ở khu vực nào thì nộp lệ phí cấp chứng nhận đăng ký.
Biển số phương tiện giao thông ở mức thu lệ phí quy định tương ứng với khu vực đó.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Phước vừa đưa ra xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt bị cáo Trần Anh Kiệt.
Trú tại thị xã Trơn Thành, tỉnh Bình Phước, 9 năm tù về tội giết người.
theo cảo trạng vào trưa ngày hai mươi chín tháng tám mắt hai nghìn hai mươi hai
2022, anh Mai Văn Huy cùng một nhóm bạn và Trần Anh Kiệt tổ chức ăn nhậu.
Thì cả nhóm xảy ra tranh cãi.
Bực tức vì bị anh Huy chửi nên Kiệt đã đi về phòng trọ của mình.
Lấy một con dao và một cây búa quay lại chém hai nhát và cầm búa.
Đánh hai cái vào vùng đầu của anh Huy và được mọi người căn ngăn.
Đến 16 giờ cùng ngày, Kiệt đến công an xã Minh Lập đầu thú và giao nộp hung khí.
Anh Huy đã được đưa đi cấp cứu và điều trị kịp thời.
Nên không bị tử vong nhưng đã gây tỷ lệ thương tích là 21.
Chiều ngày 8 tháng.
Công an huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng cho biết.
Đơn vị đang điều tra làm rõ vụ xô xát giữa những người trong gia đình.
Ở xã Tú Sơn khiến cho hai người trọng thương.
Vào tối ngày 5 tháng 9, bà Ngô Thị Hà cùng với con gái là Phạm Thị Thủy.
Và con rể là Bùi Phú Mạnh đang ở trong nhà.
Thì bất ngờ bị người đàn ông sinh năm 1942 là bố chồng của bà Hà.
Mang theo tuyết sắt cùng với ba người con vào hành hung.
Hình ảnh từ camera an ninh cho thấy người này dùng tuyếp sắt tấn công.
Liên tiếp vào đầu của chị Thủy và liên tục.
Đấm đá bà Hà.
Sự việc chỉ dừng lại khi cả hai người phụ nữ ngã gục xuống đất.
Và được người dân đưa đi cấp cứu.
Theo chẩn đoán ban đầu của bác sĩ, chị Thủy và bà Hà bị vỡ phần đỉnh đầu.
Chấn thương, phù nề não cùng với nhiều vết thương bầm tím trên cơ thể.
Công an huyện Kiến Thụy đang điều tra xử lý vụ việc.
Về các dấu hiệu của hành vi cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi vừa bắt nhóm đối tượng dùng.
Xăng để giải quyết mâu thuẫn xảy ra trên địa bàn xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Bốn đối tượng bị bắt tạm giam gồm Phạm Nhật Trường, Trần Đình Khương.
Võ Anh Tuấn và Trần Thắng Phin đều ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó, một thanh niên sinh năm 2003 của nhóm trên đã nhắn tin khiêu khích.
Với một thanh niên sinh năm 1999 qua Facebook dẫn đến mâu thuẫn.
Đỉnh điểm là khoảng 1 giờ sáng ngày 22 tháng 6, nhóm bốn đối tượng trên.
đã kéo theo một nhóm bạn đến nhà thanh niên sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
1999.
Dùng vỏ chai bia và bom xăng tự chế ném vào nhà thiệt hại một số tài sản.
Gây náo loạn cả khu dân cư.
Sau khi củng cố hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quảng Ngãi.
Đã khởi tố và bắt tạm giam bốn đối tượng là Trường, Khương, Tuấn và Phin.
Khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bảy đồng bọn của nhóm.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Huỳnh Hữu Tường.
trú tại quận 2 tp hcm để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 31 tháng 8, Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện bắt quả tang công ty Lộc Phúc.
Có địa chỉ tại số 34 Tiền Giang, phường 2, quận Tân Bình, tp hcm.
Đang giao dịch bất động sản tại dự án Ma, xã An Viễn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khách hàng.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Phát hiện Huỳnh Hữu Tường, chủ mưu cầm đầu việc tổ chức lừa đảo khách hàng mua bán bất động sản.
Quá trình đấu tranh được biết, Tường thuê Nguyễn Văn An làm tổng giám đốc.
Nhưng mọi hoạt động của công ty đều do Tường điều hành.
Từ ngày sàn giao dịch bất động sản trên bị đánh sập đến nay.
Đã có khoảng 60 khách hàng là nạn nhân đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Tố cáo công ty Lộc Phúc có hành vi lừa đảo với số tiền giao dịch lên đến trên 70 tỷ đồng.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai mở rộng điều tra.